Vâng thưa quý vị, tối qua ngày 20 tháng 9, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành chỉ thị 21.
Điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Theo đó, từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, UBND Hà Nội quyết định áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo nguyên tắc tại chỉ thị số 15 của Thủ tướng và một số biện pháp cao hơn phù hợp với tình hình thực tế.
Cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi 2 cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng.
Và có thông báo mới của thành phố.
Cụ thể, hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung không quá 20 người một phòng.
Trong trường hợp hội họp đông người thực sự cấp thiết do cơ quan trung ương, cấp ủy, chính quyền địa phương quyết định.
Và phải đảm bảo thực hiện giãn cách tối thiểu các biện pháp phòng chống dịch.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Cơ sở cung ứng hàng hóa dịch vụ thiết yếu, siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi, siêu thị mini.
Cửa hàng tạp hóa, cửa hàng kinh doanh trái cây, chuỗi kinh doanh nông sản thực phẩm trên địa bàn.
Cửa hàng thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao phục vụ khám chữa bệnh và phòng chống dịch.
Thành phố cho phép hoạt động dịch vụ khám chữa bệnh, ngân hàng, kho bạc.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Và hỗ trợ doanh nghiệp chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa.
Cơ sở cai nghiện, cơ sở bảo trợ xã hội, cửa hàng cắt tóc gội đầu, dịch vụ kinh doanh sửa chữa, rửa xe.
Cơ sở kinh doanh điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng, cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị.
Đồ dùng học tập, cửa hàng kinh doanh vật tư, vật liệu xây dựng, hoạt động kinh doanh trên các sàn.
Điện tử thương mại, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về.
Và đóng cửa trước 21 giờ cùng ngày. Cơ quan công sở, công ty, doanh nghiệp, tập đoàn trừ cơ quan trung ương.
Lực lượng vũ trang phòng chống dịch bệnh và cơ quan ngoại giao tổ chức quốc tế bố trí cho cán bộ công chức viên chức.
Người lao động làm việc theo nguyên tắc 50 trên 50, 50% tại trụ sở và 50% sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại địa điểm công cộng, tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự và một số loại hình dịch vụ khác.
Không thuộc các nhóm được cho phép nêu trên tiếp tục tạm dừng hoạt động.